Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối với Hà Nguyên Vũ, sinh năm 1973, Nguyễn Diệp Vũ Linh, sinh năm 1990 để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc.
Bốn đối tượng khác cũng đã bị công an khởi tố áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, chiều ngày 18 tháng 11 năm 2021, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Bắt quả tang 16 đối tượng đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức lắc tài xỉu tại khu rừng tràm thuộc ấp 3 xã Thành Phú.
Thu giữ trên 39 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng một chén sứ, một nắp nhựa.
Ba hộp xí ngầu, một tấm bạc nhựa màu xanh, 14 điện thoại di động và 9 xe máy các loại.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận song lắc tài xỉu trên do đối tượng Nguyên Vũ và Vũ Linh đứng ra tổ chức.
Dưới hình thức lắc tài xỉu, được ăn thua bằng tiền với nhau, mỗi ván, mỗi con bạc đặt cược từ 50.000 đồng đến 2 triệu đồng tiền mặt.